Cũng tại Mỹ, một thượng nghị sĩ đã từng phản đối lệnh tiêm chủng vaccine bắt buộc đã tử vong vài tuần.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Gia đình thượng nghị sĩ Don Erickson ngày 18 tháng 12 thông báo ông đã qua đời.
Tuy nhiên, không công bố nguyên nhân dẫn tới cái chết của ông.
Ông Erickson, 52 tuổi, hồi tháng trước đã liên hệ với các đồng nghiệp đảng Cộng Hòa.
Để thông báo về việc ông có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi đến El Salvador.
Trong thông báo gửi tới các thành viên Hạ viện và Thượng viện.
Ông Morrison đã xin lời khuyên về cách nhận thuốc kháng thể đơn dòng.
Vốn không có sẵn ở El Salvador vào thời điểm đó.
Ông Morrison đã được sắp xếp lên máy bay để trở về Mỹ và tiếp tục điều trị tại bệnh viện ở bang Florida.
Tuy nhiên, ông vẫn không qua khỏi và qua đời không lâu sau đó.
Ông Erickson từng có 6 nhiệm kỳ làm việc tại Hạ viện trước khi được bầu vào Thượng viện.
Năm 2010. Ông từng phụ trách chiến dịch tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump ở bang Washington.
Thượng nghị sĩ Erickson từng phản đối mạnh mẽ lệnh tiêm vaccine COVID-19 bắt buộc.
Ông đã đề xuất dự luật nhằm bảo vệ quyền của những người không muốn tiêm chủng.
Các nhà nghiên cứu tới từ Đại học Washington và công ty trị liệu kháng thể Thụy Sĩ Humas Biomed.
Gần đây đã nghiên cứu cách thức Omicron trốn tránh miễn dịch có được nhờ tiêm chủng hoặc nhiễm COVID-19.
Kết quả nghiên cứu cho thấy.
Mức độ kháng thể của những người tiêm vaccine của Sinopharm chống lại Omicron giảm đáng kể so với các chủng cũ.
Trong tổng số người tham gia nghiên cứu.
Chỉ có ba người có thể tạo ra kháng thể đủ để phát hiện và ngăn chặn Omicron xâm nhập vào tế bào.
David Wechsler, phó giáo sư tại khoa hóa sinh tại Đại học Washington.
Một trong các tác giả nghiên cứu cho biết, đây mới chỉ là nghiên cứu trong phòng thí nghiệm.
Và các đánh giá hiệu quả của vaccine trong cộng đồng cần tới sự vào cuộc của các nhà dịch tễ học.
Ngoài vaccine của Sinopharm.
Các nhà khoa học cũng đưa ra 6 loại vaccine khác vào thử nghiệm.
Kết quả cho thấy hiệu quả chống lại Omicron giảm xuống ở tất cả 6 loại vaccine này.
Nhưng những người tiêm vaccine Moderna, Pfizer và AstraZeneca vẫn phát triển các kháng thể trung hòa.
Giúp phát hiện và chống lại Omicron.
Chỉ một trong 12 người tham gia tiêm vaccine loại một mũi duy nhất của Johnson Johnson có các kháng thể này.
Trong khi đó, các kháng thể giúp ngăn chặn biến chủng mới không được tìm thấy ở bất cứ ai.
trong số mười một

Nghiên cứu này được công bố không lâu sau khi nghiên cứu của các nhà khoa học tới từ Đại học Hồng Kông.

Của cơ sở cách ly gần sân bay quốc tế Kansai ở tỉnh Osaka.
Nơi có ba người nhiễm biến thể Omicron đang tạm trú.
Nữ nhân viên này chưa từng đi ra nước ngoài nên MHLW nghi ngờ có sự lây nhiễm trong cơ sở cách ly này.
Nữ nhân viên này có biểu hiện từ ngày 8 tháng 12 nhưng vẫn tiếp tục đi làm do triệu chứng nhẹ.
Cô đã đi làm xét nghiệm PCR vào ngày 13 tháng 12 sau khi xuất hiện các triệu chứng như cảm lạnh.
Và mệt mỏi trong khi làm việc.
Kết quả xét nghiệm cho thấy nữ nhân viên này dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và kết quả giải trình gen cho thấy cô đã nhiễm biến thể Omicron.
Có 6 người khác ở cơ sở này đã được xác định có tiếp xúc gần với nữ nhân viên đó.
Tuy nhiên, họ đều có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó.
Chính quyền thủ đô Tokyo vừa thông báo một ca nhiễm Omicron mới nhập cảnh nước này.
Ca nhiễm này là một phụ nữ ở độ tuổi 20 và đang sống ở Tokyo.
Cô này mới trở về từ Mỹ vào hôm 8 tháng 12 và có kết quả xét nghiệm âm tính khi mới nhập cảnh.
Tuy nhiên, một ngày sau đó, cô bắt đầu bị sốt trong lúc cách ly ở nhà.
và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào hôm 13 tháng 12.
Kết quả phân tích trên sau đó cho thấy người này đã có nhiễm biến thể Omicron.
Một nam thanh niên có tiếp xúc gần với người phụ nữ này cũng dương tính.
Hiện nay chính quyền Tokyo đang kiểm tra để xác định trường hợp tiếp xúc này.
Có nhiễm biến thể Omicron hay không.
Điều đáng lo ngại là những người này đã tới xem một trận đấu bóng đá.
Trong khuôn khổ Cúp Hoàng đế ở sân vận động Awasaki thuộc tỉnh Kanagawa vào hôm 12 tháng 12.
MHLW và chính quyền Tokyo đã yêu cầu khoảng 80 người đứng gần bệnh nhân trong trận đấu trên.
Tiến hành xét nghiệm PCR và tới khám bác sĩ nếu cảm thấy không khỏe, đồng thời tránh đi ra ngoài đường.
Trước tình hình trên.
Ngày 16 tháng 12, một nhóm chuyên gia cố vấn của MHLW đã kêu gọi Nhật Bản cần chuẩn bị sẵn sàng.
Ứng phó với sự lây lan của biến thể Omicron trong cộng đồng.
Ông Takaji Wakita, Viện trưởng Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia NIAID, kiêm trưởng nhóm chuyên gia nói.
Cần phải chuẩn bị cho sự lây lan của biến thể Omicron ở Nhật Bản.
Trong đó có khả năng lây lan trong cộng đồng.
Các chuyên gia khác, trong đó có giáo sư Hiroshi Nishimura của Đại học Kyoto.
Dự báo hệ số lây nhiễm của biến thể Omicron cao hơn 3,97 lần so với biến thể Delta.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh, ngày 16 tháng 12, Nhật Bản ghi nhận 190 ca nhiễm mới.
Và ba trường hợp tử vong vì Covid 19.
Riêng thành phố Tokyo có thêm 30 ca nhiễm mới, tăng 13 ca so với một tuần trước đó.
Bộ trưởng Y tế Malaysia Khairi Jamaluddin vào ngày 16 tháng 12 cho biết.
Ca nhiễm Omicron thứ hai tại nước này là một bệnh nhi 8 tuổi.
Trở về từ Nigeria cùng gia đình.
Bé gái cùng mẹ và gia đình đã đến thăm Malaysia vào ngày 5 tháng 12.
Sau khi quá cảnh ở Doha, Qatar.
Ca nhiễm trên không có triệu chứng và đã được cách ly tại nhà trong 14 ngày.
Trường hợp tiếp xúc với ca nhiễm trên chuyến bay đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ông Jamaluddin cũng thông báo 18 trường hợp đang được giải trình tự gen để xác định.
Liệu họ có bị nhiễm chủng Omicron hay không.
Kết quả dự kiến được công bố vào ngày 17 tháng 12.
Trước đó, ca nhiễm Omicron đầu tiên tại Malaysia.
Được xác nhận là một sinh viên 19 tuổi trở về từ Nam Phi và quá cảnh ở Singapore.
Người này đã hoàn thành việc tiêm chủng vaccine COVID-19.
Indonesia vào ngày 16 tháng 12 phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Bệnh nhân là một người dọn vệ sinh, làm việc tại bệnh viện Wisma Atlet ở thủ đô Jakarta.
Bệnh viện này cũng là nơi điều trị bệnh nhân COVID-19.
Nhật Bản vào ngày 16 tháng 12 phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron là một phụ nữ.
Ngoài 30 tuổi làm việc tại khu cách ly ở sân bay quốc tế.

Người này không có lịch trình đi lại nước ngoài gần đây.
Do vậy được xem là ca nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng đầu tiên tại Nhật Bản.
Omicron đang có xu hướng lan rộng tại Đông Nam Á.
Khi hàng loạt quốc gia trong khu vực ghi nhận các ca nhiễm biến chủng mới.
Philippines, Campuchia, Thái Lan, Singapore đều đã phát hiện trường hợp nhiễm Omicron trong những ngày gần đây.
Tại châu Á, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Hồng Kông và Đài Loan là những nơi đã xuất hiện các ca nhiễm biến chủng mới.
Các ca nhiễm mới được ghi nhận tại châu Á cùng thời điểm Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến chủng này đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Được phát hiện lần đầu ở Nam Phi, Omicron cho đến nay đã lan tới 79 nước trên thế giới.
Thậm chí WHO cho rằng biến chủng này có thể đã xuất hiện ở hầu hết quốc gia, ngay cả khi nó chưa được phát hiện.
Các nhà lãnh đạo nhóm G7, bảy quốc gia công nghiệp phát triển gọi biến chủng Omicron là mối đe dọa lớn nhất hiện thời đối với y tế cộng đồng toàn cầu.
G7 nhấn mạnh bây giờ là lúc quan trọng hơn bao giờ hết để các nước hợp tác chặt chẽ và chia sẻ dữ liệu đối phó với biến chủng mới.
Ông Biden mới có bài phát biểu ngắn gọn tại Nhà Trắng.
Nếu bạn đã tiêm vaccine và được tiêm nhắc lại, bạn sẽ được bảo vệ khỏi nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Không lâu sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể.
Đáng quan ngại, vào hồi cuối tháng 11, Mỹ đã quyết định áp lệnh cấm nhập cảnh đối với du khách đến từ 8 quốc gia miền Nam châu Phi.
Nơi biến thể này được phát hiện lần đầu tiên.
Lệnh cấm có hiệu lực từ ngày 29 tháng 11.
Ngay sau đó, Mỹ phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên tại California, là một du khách trở về từ Nam Phi vào ngày 22 tháng 11.
Tính đến ngày 14 tháng 12, biến thể Omicron đã lan ra 36 bang của Mỹ, chiếm 3% tổng số ca bệnh trên cả nước.
Các chuyên gia y tế ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Cho rằng Omicron có khả năng lây truyền cao hơn nhiều so với biến thể Delta.
Vốn là nguyên nhân gây ra sự gia tăng đột biến số ca tử vong do Covid-19 ở Mỹ trong năm nay.
Tuy nhiên, các triệu chứng ở những người nhiễm Omicron được cho là nhẹ hơn nhiều.